Được sự đồng ý của Thủ tướng Chính phủ Việt Nam và trong khuôn khổ hợp tác giữa hải quân hai nước.
Ngày hôm nay bảy tháng 5, hai tàu Hải quân Hoàng gia Australia với hơn 800 thủy thủ.
Đã cập cảng quốc tế Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa, mở đầu chuyến thăm thiện chí Việt Nam kéo dài đến ngày 10 tháng 5.
Trong thời gian chuyến thăm, chỉ huy đội tàu cùng một số sĩ quan Hải quân Hoàng gia Australia.
Chào xã giao lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa và chỉ huy Bộ Tư lệnh Vùng 4 Hải quân.
Đồng thời tham gia một số hoạt động giao lưu với Hải quân Nhân dân Việt Nam.
Về hoạt động quản lý, điều hành tàu và giao hữu thể thao.
Ngoài ra, ban nhạc quân đội Australia sẽ có buổi biểu diễn phục vụ công chúng.
Tại công viên Tuệ Tĩnh, thành phố Nha Trang và một số chương trình giao lưu khác.